Trong chuyến thăm một số cơ sở y tế của tỉnh Quảng Ninh, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Cùng đoàn kiểm tra của Bộ đã nhấn mạnh vai trò quan trọng của việc tăng cường năng lực y tế cơ sở.
Trong tình hình mới, phù hợp với điều kiện của địa phương và đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Qua kiểm tra tình hình thực tế tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh, Trung tâm Y tế huyện Vân Đồn.
Và trạm y tế xã Đoàn Kết, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đánh giá cao những nỗ lực.
Của ngành y tế Quảng Ninh trong việc nâng cao năng lực khám chữa bệnh từ tuyến tỉnh đến tuyến xã.
Đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu của người dân.
Tại buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh về tình hình triển khai thực hiện nghị quyết số 20.
NQTVK về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đề nghị ngành y tế Quảng Ninh cần tiếp tục nỗ lực đổi mới.
Theo định hướng chung của ngành y tế, xây dựng đề án phát triển nhân lực chất lượng cao để sớm giải quyết.
Những khó khăn về nhân lực tại tuyến y tế cơ sở, kết hợp mô hình nhà trường và bệnh viện.
Cũng như luân chuyển cán bộ để nâng cao năng lực cho y tế tuyến dưới.